Ngày 31 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố và công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Việt Nam.
Đã ký kết bản ghi nhớ chia sẻ dữ liệu phục vụ cho việc xây dựng hệ thống giao thông thông minh.
Theo đó, hai bên thống nhất, Grab Việt Nam chia sẻ thông tin dữ liệu cho Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tạo cơ sở dữ liệu liên quan đến tình hình giao thông, từ đó phân tích, mô phỏng và dự báo tình hình giao thông.
Trên từng tuyến đường, phối hợp xử lý trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Ngoài ra, hai bên thống nhất hợp tác nâng cao trình độ quản lý về ứng dụng khoa học công nghệ.
Và triển khai các hình thức hỗ trợ hệ thống giao thông công cộng tại tp hcm.
Trong đó, có việc nghiên cứu triển khai thí điểm hình thức vận chuyển hành khách bằng xe máy điện.
Tại một số khu vực trung tâm thành phố và đề án phát triển loại hình xe buýt mini.
Để tăng cường năng lực vận tải hành khách công cộng tại tp hcm.
Hướng tới xây dựng ý thức sử dụng các phương tiện giao thông thân thiện với môi trường.
Vì mục tiêu quy hoạch đô thị thông minh của tp hcm.